Tại xã Tức Chanh, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra ngày hội văn hóa làng nghề và công bố di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội cầu mùa của dân tộc Sán Chay.
Lễ hội cầu mùa thường được tổ chức vào trước hoặc sau Tết Nguyên đán hàng năm.
Vào ngày tổ chức lễ hội cầu mùa, bà con trong làng chuẩn bị đầy đủ các lễ vật.
Đồ vật không thể thiếu trong khi làm lễ là những bức tranh cổ đi kèm.
Bên cạnh các bức tranh, những đồ vật cần có trong lễ cúng cầu mùa là một thanh kiếm hoặc đao, tượng trưng cho những dụng cụ làm đất trồng trọt.
Sau đó chủ lễ sẽ hành lễ cầu xin các thần linh phù hộ cho dân làng quanh năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, muôn loài được sinh sôi nảy nở, làng xóm yên vui, mọi người trong làng luôn mạnh khỏe, có cuộc sống ấm no.
Tại ngày hội, ban tổ chức đã tôn vinh làng nghề chè cụm Khe Cốc, xóm Tân Thái, xã Tức Tranh và làng nghề chè xóm Trung Thành 2, xã Vô Tranh, huyện Phú Lương đã được Hiệp hội Làng nghề Việt Nam phong tặng danh hiệu đơn vị kinh tế du lịch làng nghề tiêu biểu.